Hôm nay ngày 25 tháng 8 và mở đầu là những thông tin cập nhật về cơn bão số 3.
Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão số 3 được xác định ở trên khu vực phía Bắc Biển Đông.
Cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 290 km về phía đông, với sức gió mạnh nhất cấp 11, giật cấp 14.
Vâng, như vậy là bão số 3 vẫn đang di chuyển về phía đất liền Trung Quốc.
Nhưng hoàn lưu của bão thì được nhận định sẽ gây mưa to đến rất to cho Bắc Bộ và Thanh Hóa từ chiều nay.
Với lượng mưa khoảng 100 đến 200 mm, có nơi mưa trên 250 mm.
Còn trước đó thì trong buổi sáng và trưa nay, Bắc Bộ nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Trời vẫn oi nóng với nhiệt độ từ 32 đến 35 độ C.
Như vậy là trạng thái thời tiết trong ngày sẽ có sự thay đổi.
Bởi vậy, bên cạnh các vật dụng che nắng cần thiết thì quý vị cũng cần mang theo cả những vật dụng che mưa.
Cùng với đó, hãy sắp xếp lịch trình di chuyển phù hợp.
Bởi mưa to rất dễ gây ra ngập úng ở khu vực trũng thấp và tình trạng tắc đường.
Nhất là vào khung giờ tan tầm.
Thông tin chi tiết hơn tại các tỉnh, thành phố sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị ở phần sau của chương trình.